Tình hình mới. Nhân dịp này, Trường Đại học An ninh Nhân dân đã tổ chức khánh thành phòng hội thảo khoa học của nhà trường. Chiều nay mùng 2 tháng 4, Thượng tướng Nguyễn Văn Sơn, Thứ trưởng Bộ Công an cùng đoàn công tác đã có buổi làm việc tại thành phố Hồ Chí Minh về công tác quản lý sử dụng đất an ninh tại khu công nghiệp an ninh Bộ Công an phía Nam. Tại buổi làm việc, Thứ trưởng Nguyễn Văn Sơn cùng đoàn công tác đã rà soát lại quỹ đất an ninh quốc phòng do Bộ Công an phía Nam quản lý, kiểm soát nhu cầu khai thác sử dụng đất của các đơn vị trong lực lượng công an để báo cáo Bộ trưởng.
Thượng tướng Nguyễn Văn Sơn đã chỉ đạo Cục Quản lý xây dựng cơ bản và doanh trại hoàn thành công tác xác định các thủ tục pháp lý của Quỹ đất an ninh quốc phòng phía Nam do Bộ Công an quản lý.
Cục Quản lý xây dựng cơ bản và doanh trại cần kiểm tra lại nhu cầu của các đơn vị đang có cơ sở, doanh trại, tài sản trên khu vực đất an ninh quốc phòng và nhu cầu các đơn vị công an khác ở phía Nam.
Trên cơ sở đó, báo cáo lãnh đạo bộ có hướng xử lý, quy hoạch, bố trí lại cho hợp lý.
Hôm qua, Thiếu tướng Lê Quốc Hùng, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an và lãnh đạo các cục nghiệp vụ của Bộ Công an có buổi làm việc với Công an thành phố Hồ Chí Minh để tháo gỡ những khó khăn về công tác công an trên địa bàn.
Đặc biệt là việc đảm bảo an ninh trật tự cho đợt bầu cử đại biểu Quốc hội khóa 15 và Hội đồng Nhân dân các cấp sắp tới.
Báo cáo với đồng chí Thứ trưởng và đoàn công tác, Thiếu tướng Lê Hồng Nam, Giám đốc Công an thành phố Hồ Chí Minh cho biết.
Thời gian qua, tình hình an ninh chính trị trật.
Tự an toàn xã hội trên địa bàn thành phố ổn định và an toàn, không có biến động lớn.
Tuy nhiên, thời gian gần đây nổi lên tình trạng đua xe trái phép, tội phạm về ma túy môi trường vẫn khá phức tạp.
Địa bàn thành phố gần đây xảy ra nhiều vụ cháy gây thiệt hại lớn về người và tài sản.
Trong dịp cao điểm tấn công chấn áp tội phạm Tết Nguyên đán, Công an thành phố đã triệt phá 194 băng nhóm tội phạm.
Đặc biệt là các chuyên án về ma túy với số lượng cực lớn, các vụ buôn lậu, gian lận thương mại, lợi dụng dịch COVID-19 để hoạt động về mặt hàng khẩu trang, găng tay y tế.
Công an thành phố cũng đã phát hiện bắt giữ nhiều vụ nhập cảnh trái phép tại các cơ sở lưu trú, kiểm soát tốt tình hình dịch bệnh trên địa bàn.
Về dự án nhà tạm giam, thời gian qua Công an thành phố Hồ Chí Minh đã và đang gấp rút để di rời trại tạm giam Chí Hòa về trại T30 ở huyện Củ Chi.